Từ sáng ngày mùng 10 tháng 2, tức ngày mùng 6 Tết, công nhân viên chức người lao động từ các tỉnh thành ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã trở lại thành phố Hồ Chí Minh để kịp thời gian đi làm vào ngày đầu tiên năm 2019, khiến hiện tượng ùn tắc giao thông đã xảy ra trên nhiều tuyến đường tại địa bàn tỉnh Long An.
Được biết, tất cả các phương tiện di chuyển trên các tuyến đường qua lại địa bàn tỉnh Long An về thành phố Hồ Chí Minh càng về chiều càng tăng, đã dẫn đến ùn tắc giao thông nhiều giờ liền.
Cụ thể tại cầu kênh 12 trước cổng Ủy ban nhân dân huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An, đến 19 giờ ngày 10 tháng 2, tất cả phương tiện di chuyển trên quốc lộ 62 qua địa bàn huyện đã bị ùn tắc.
Lực lượng công an giao thông huyện phân luồng cho xe di chuyển nhưng vẫn rất tắc.
Nhiều người các tỉnh xa như Cà Mau, Kiên Giang, Bạc Liêu đi từ sáng sớm đến tối nhưng vẫn chưa thể đến được thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt những gia đình chở theo các cháu bé đi xe gắn máy từ sáng đến chiều vẫn chưa đến được thành phố Hồ Chí Minh.